Hội đồng Tư vấn Du lịch phối hợp với Google và báo điện tử VnExpress đã tổ chức khảo sát du khách nội địa hậu COVID-19.
Qua khảo sát có thể thấy là du lịch Việt Nam đang bắt đầu phục hồi, đồng thời cơ cấu và xu hướng du lịch của người Việt cũng có nhiều thay đổi.
Thay đổi lớn nhất trong xu hướng đi du lịch của người Việt hậu Covid đó là thay vì những chuyến đi dài ngày.
Thì nay phần lớn du khách lựa chọn các tour ngắn ngày phù hợp với túi tiền, đồng thời ưu tiên các tour du lịch biển và du lịch thiên nhiên.
Qua khảo sát có tới 67% lựa chọn du lịch biển, 56% là du lịch thiên nhiên với các khu nghỉ dưỡng sinh thái.
Qua những số liệu khảo sát sẽ giúp các đơn vị du lịch kịp thời nắm bắt được xu hướng để nhanh chóng bắt nhịp và phục hồi trở lại.